Trường trung cấp 24 Biên phòng là nơi đào tạo những chiến binh đặc biệt.
Một thứ vũ khí cận chiến đầy uy lực.
Đó chính là ngôi trường huấn luyện chó nghiệp vụ lớn nhất của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nơi này thì mỗi năm huấn luyện hàng trăm con chó để biên chế cho các đồn biên phòng.
Làm nhiệm vụ bảo vệ biên giới.
Thế nhưng ít ai biết được là công việc thầm lặng để rèn được thứ vũ khí lợi hại như vậy.
Các huấn luyện viên đã phải rất khổ luyện.
Mức độ nguy hiểm trong huấn luyện ngày càng cao.
Song tất cả cán bộ học viên nhà trường vẫn luôn bền bỉ luyện tập.
Vượt qua những thử thách khắc nghiệt nhất.
Mỗi năm có hàng trăm con chó nghiệp vụ được trường trung cấp 24 biên phòng huấn luyện.
Các huấn luyện viên sẽ phải sắm cả hai vai, lúc làm quân đỏ, khi thì đổi làm quân xanh.
Không có sự lựa chọn nào khác, nhưng tất cả đều sẵn sàng dấn thân vào các tình huống đầy mạo hiểm.
Chúng tôi có những cái bài mới và cũng bài đấy là thực ra nói là rất nguy hiểm.
Phải gan dạ và phải cầu kỳ.
và chịu đau thì mới huấn luyện được bài đấy.
Trong các chuyên ngành huấn luyện chó nghiệp vụ.
Thì thách thức lớn nhất đối với các huấn luyện viên là huấn luyện chó chiến đấu.
Đây là chuyên ngành chính có nhiều kinh nghiệm huấn luyện nhất của nhà trường trong suốt 60 năm qua.
Các cái tình huống mới này đều phải dựa trên cơ sở.
Đã được nghiên cứu từ thực tiễn và khảo sát ở trên các tuyến biên giới.
Sau đó chúng tôi về bổ sung vào cái bài tập.
Phương pháp đặc biệt là trong cái đổi mới phương pháp huấn luyện, đổi mới các cái bài tập, đặc biệt là bổ sung vào cái hệ thống giáo trình tài liệu.
Để làm sao trong quá trình tổ chức huấn luyện nó sát được thực tiễn hơn.
Cũng bởi vậy mà những năm gần đây, chó đã trở thành lực lượng tham gia hiệu quả.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Đặc biệt trên tuyến biên giới tỉnh Sơn La.
Nhiều chuyên án ma túy lớn được đấu tranh thành công nhờ chó nghiệp vụ.
Dùng chó nghiệp vụ để truy đuổi, truy lùng, thế rồi thì.
Chặn, thế rồi thì làm răn đe các đối tượng mà có dấu hiệu là đem ma túy vào biên giới.
Thì hoạt động này, mô hình này chúng tôi làm ở Mộc Châu, Vân Hồ rất hiệu quả.
Và được địa phương cấp ủy đánh giá rất cao.
Từ cái hiệu quả đó thì chúng tôi về nhân rộng trong nhà trường, tổ chức huấn luyện cho anh em.
Kể cả ban ngày và ban đêm, và đồng thời là huấn luyện sát với thực tiễn.
Thế nên là khi mà tham gia hoạt động thực tiễn thì hiệu quả rất cao.
Và cái thương vong và cái tổn hại cũng giảm đi rất nhiều.
Niềm đam mê chinh phục những con chó vốn rất bản năng trở thành vũ khí hữu ích của bộ đội.
Đã giúp nhiều anh em gắn bó cả đời binh nghiệp.
Họ chăm chút nâng niu công việc của mình một cách cẩn trọng, tỉ mỉ.
Mỗi tình huống, mỗi cách xử trí được chuẩn bị chú đáo chính là sự chuẩn bị thiết yếu.
Góp phần cùng bộ đội biên phòng bảo vệ bình yên tuyến biên cương của Tổ quốc.